Từ tháng 1 năm 2020, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm tra khí thải các phương tiện.
Đây là một trong năm giải pháp được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đưa ra nhằm giảm ô nhiễm môi trường từ hoạt động giao thông.
Việc kiểm tra khí thải được thực hiện với các phương tiện như xe buýt, ô tô khách, xe tải trong cả nội thành và ngoại thành.
Thành phố cũng sẽ khôi phục việc tưới rửa mặt đường, khuyến khích ứng dụng công nghệ mới.
Các nguồn năng lượng tái tạo, năng lượng sạch trong giao thông vận tải, các giải pháp như kiểm soát tải trọng.
Kiểm soát vận chuyển vật liệu, phế thải hoặc quản lý công trình xây dựng thi công trên đường gây ô nhiễm bụi cũng sẽ được siết chặt.